Sáng nay 15 tháng 10 tại nhà Quốc hội, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã bế mạc phiên họp thứ 49 sau 3 ngày làm việc tích cực khẩn trương.
Hoàn thành chương trình đã đề ra.
Trước đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến vào việc chuẩn bị cho chương trình kỳ họp thứ 10.
Quốc hội khóa 14. Dự kiến kỳ họp thứ 10 sẽ khai mạc vào ngày 20 tháng 10 và được tiến hành làm hai đợt.
Đợt 1 Quốc hội sẽ họp trực tuyến từ ngày 20 tháng 10 đến ngày 27 tháng 10.
Đợt hai Quốc hội họp tập trung từ ngày 2 tháng 11 đến ngày 18 tháng 11.
Tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ xem xét thông qua 7 dự án luật, 3 dự thảo nghị quyết và cho ý kiến 4 dự án luật.
Phát biểu bế mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Đây là kỳ họp quan trọng tiếp tục tổ chức với hình thức trực tuyến.
Do vậy, Chủ tịch Quốc hội đề nghị các cơ quan của Quốc hội tiếp tục hoàn thiện bổ sung các văn bản dự án luật.
Cũng như chuẩn bị chú đáo các trang thiết bị kỹ thuật, hậu cần, bảo đảm kỳ họp được tổ chức thành công theo chương trình đề ra.